Trong khi đó, Liên minh châu EU thông báo các nước thành viên khối này sẽ tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine.
Nhưng trên cơ sở song phương.
Thông báo được đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU, ông Josep Borrell.
Đưa ra sau cuộc họp trực tuyến không chính thức của người đứng đầu Bộ Quốc phòng các nước EU.
Tuy nhiên, Nga đã lên tiếng cảnh báo về việc các nước cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine.
Sau thông báo của ông Borrell, Na Uy và Phần Lan cho biết sẽ cung cấp vũ khí và viện trợ cho Ukraine.
Trong đó, Phần Lan dự định cung cấp 1.500 bệ phóng tên lửa, 2.500 súng trường, 150.000 băng đạn và 70.000 khẩu phần ăn.
Trước đó, nhiều nước trong EU như Đức, Đan Mạch, Thụy Điển, Pháp, Séc và Bỉ cũng thông báo cung cấp vũ khí.
Nhiên liệu và các trang thiết bị quân sự cho Ukraine, chỉ vài ngày sau khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại nước này.
Đức cho biết.
Đang triển khai máy bay chiến đấu Tornado và máy bay tuần tra trên biển tới khu vực biển Baltic.
Sau khi đã triển khai thêm 4 tàu chiến đến vùng biển này.
Trong khi đó, dù không trong EU, Canada cũng cho biết đang chuẩn bị gửi lô vũ khí sát thương thứ ba tới Ukraine.
Phản ứng trước những diễn biến trên, Bộ Ngoại giao Nga hôm nay cảnh báo.
Những nước cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine sẽ phải chịu trách nhiệm nếu số vũ khí này được sử dụng.
Trong quá trình Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại đây.
Bộ trên cũng khẳng định Moscow sẽ đáp trả các biện pháp mà EU đã thực hiện đối với Nga.
Trước đó, Ukraine đã yêu cầu quốc tế hỗ trợ nhiều mặt, đồng thời đề nghị thiết lập vùng cấm bay.
Đối với các chuyến bay của Nga trên không phận Ukraine.
tuy nhiên mỹ đã bác bỏ đề xuất này do không muốn xung đột trực tiếp với nga